Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, thứ hai ngày 4 tháng 10.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mùng 4 tháng 10 năm 1961, mùng 4 tháng 10 năm 2021.
Năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, mùng 4 tháng 10 năm 2001, mùng 4 tháng 10 năm 2021.
Trải qua chặng đường 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Trong chiến tranh cũng như trong hòa bình, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở luôn vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Có phần quan trọng bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản và cuộc sống của nhân dân.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phục vụ đắc lực cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong mục tiêu điểm ngày hôm nay thì truyền hình Công an Nhân dân sẽ dành một phần thời lượng để tôn vinh và tri ân.
Những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Với virus SARS-CoV-2 thuộc chùm ca lây nhiễm tại Bệnh viện Việt Đức.
Các trường hợp này hiện đã được cách ly.
Trong khi đó, thì CDC tỉnh Hà Nam thông báo cập nhật đến 10 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 10.
Trên địa bàn tỉnh ghi nhận thêm 20 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh nhân.
Như vậy, sau gần 3 tuần kể từ ca bệnh ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Có kết quả xét nghiệm dương tính vào chiều ngày 19 tháng 9. Đến 10 giờ sáng nay.
Hà Nam ghi nhận tổng cộng 457 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Yên thì đã được kiểm soát.
Do vậy, kể từ 0 giờ ngày mai mùng 5 tháng 10, Phú Yên áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội.
Trên địa bàn toàn tỉnh theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến khi hoàn thành việc xét nghiệm và gỡ bỏ hết các khu vực phong tỏa theo quy định.
Và tỉnh Phú Yên vừa có văn bản đồng ý đề xuất khai thác vận tải hàng không nội địa giai đoạn 1 với các chuyến bay.
Từ địa phương nối Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh này.
Vào ngày hôm nay, tại điểm chốt phòng chống dịch tại phía Nam ở xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức đón, dẫn và tổ chức hỗ trợ giúp người dân đi xe máy.
Từ miền Nam về quê. Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động bố trí lực lượng dẫn đoàn, tiếp đón.
Và giúp đỡ người dân lương thực, nước uống, xăng nhằm tiếp sức để người dân trở về nhà an toàn.

Chuẩn bị các suất ăn miễn phí gồm nước, bánh ngọt, lương khô và xăng để tiếp nhiên liệu cho các phương tiện xe máy.
Đồng thời công an huyện Lệ Thủy bố trí hai cán bộ trực tiếp sửa xe máy cho đoàn người về quê.
Cùng với sự hỗ trợ của nhóm các bạn trẻ thiện nguyện tại thành phố Đồng Hới với nước uống, bánh mì, bánh ngọt, xôi.
Đối với người di chuyển trong đoàn có điểm đến tại Quảng Bình, được lực lượng y tế tại điểm chốt tiến hành test nhanh.
Và khai báo y tế, hướng dẫn các quy định về phòng chống dịch. Số lượng người về quê Quảng Bình.
Tính của đoàn người trong sáng ngày hôm nay 4 tháng 10 là khoảng gần 60 người.
Trong những ngày qua, trên đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Đắk Lắk đã có hàng vạn người dân từ các tỉnh thành phía Nam.
Đi xe máy về Tây Nguyên và các tỉnh miền Trung, miền Bắc để tránh dịch.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường lực lượng, phối hợp với các ngành chức năng của tỉnh.
Hỗ trợ tiếp đón người dân và đi qua địa bàn tỉnh an toàn, đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi được tại chốt phòng chống dịch cửa ngõ phía Nam của tỉnh Đắk Lắk.
Vào lúc 1 giờ sáng ngày 4 tháng 10.
Hàng nghìn người dân từ các tỉnh phía Nam về bằng xe máy được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông dẫn đường.
Bàn giao cho các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận, đưa về điểm tập kết kiểm tra y tế.